Đây được coi là một trong những cơ sở hiện đại nhất Việt Nam để điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Là bệnh viện tuyến cuối trong bậc thang điều trị người bệnh COVID-19 tại khu vực thành phố Hà Nội.
Và một số tỉnh phía Bắc, bao gồm Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Bệnh viện chia thành 17 đơn nguyên, mỗi đơn nguyên gồm 30 buồng bệnh.
Trong đó có 15 buồng áp lực âm, khoảng 1.000 nhân viên y tế ở tất cả chuyên ngành như hồi sức cấp cứu.
Khoa xét nghiệm, khoa bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại làm việc tại bệnh viện.
Đây là cơ sở 2 của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Chuyển sang những tin tức khác, Công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai đã kết luận điều tra đồng thời.
Chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Thị Thuyết.
Mươi bốn tuổi, chú tỉnh Đồng Nai về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 12 tháng 8.
Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai ban hành quyết định thiết lập vùng cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19.
Đối với 18 căn nhà lân cận ca bệnh F thuộc khu phố Suối Râm, thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ.
Trong đó có nhà của bị can Nguyễn Thị Thuyết.
Thực hiện quyết định trên, Ủy ban nhân dân thị trấn Long Giao đã phân công tổ công tác.
Thực hiện nhiệm vụ răng dây, xác định vùng phong tỏa y tế tạm thời.
Khi tổ công tác đang tiến hành thực hiện nhiệm vụ.
Thì Thuyết từ trong nhà ra và có lời nói gây cản trở, không cho.
Việc phong tỏa vì cho rằng việc giăng dây phong tỏa gây ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của gia đình.
Tổ công tác và công an thị trấn đã ngăn chặn khống chế hành vi của Thuyết.
Liên quan đến đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề do Công an tỉnh An Giang triệt phá ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã xác định số tiền thắng thua giữa các đối tượng.
Trong đường dây cờ bạc này lên trên 2.000 tỷ.
Và 17 đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc, 25 đối tượng ra đầu thú, hàng trăm đối tượng liên quan đang được tiếp tục điều tra.
Trong 17 đối tượng bị khởi tố có 9 đối tượng bị bắt tạm giam, có 8 đối tượng ra đầu thú.
Thành khẩn khai báo và tích cực khắc phục hậu quả nên được cho tại ngoại để điều tra.
Bước đầu xác định đường dây cờ bạc này do các đối tượng Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu, tổ chức hoạt động.
Các đối tượng tinh vi tổ chức đường dây lô đề với nhiều tầng nấc trung gian, gian trải từ thành thị về nông thôn.
Các đối tượng hoạt động phạm pháp với danh nghĩa núp bóng doanh nghiệp, thành lập các công ty, cửa hàng nhưng thực tế không có hoạt động kinh doanh mua bán.
Đồng thời sử dụng các phương tiện công nghệ thông minh để thực hiện hành vi phạm tội và các giao dịch liên quan.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng đã xác định được hàng trăm đối tượng tham gia đường dây cờ bạc này.
Công an tỉnh kêu gọi các đối tượng có liên quan hãy đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
phòng cảnh sát thiết kế tổ chức đường dây cờ bóng doanh nghiệp thành lập các phương tiện công nghệ tham gia đường dây cờ bạc này

Hộ khẩu thường trú tại số 32, dãy A3, khu dân cư Đông Cuối, ấp Đông Khánh, xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quang Trung, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Phú, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp. Và đối tượng Trần Văn Sang Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang, phải nhận quyết định truy nã của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp về tội vận chuyển trái phép.
Tiền tệ qua biên giới. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bỏ đảm an toàn đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý